Dự kiến từ ngày hôm nay ngày 7 tháng 3, thành phố Hà Nội sẽ tổ chức ôn tập trực tuyến cho học sinh lớp 11 và lớp 12.
Theo địa chỉ trang web study.hanoi.edu.vn.
Hiện nay thì Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đang khẩn trương hoàn thiện các điều kiện về hạ tầng, hệ thống câu hỏi ôn tập cho lần thí điểm lần này.
Thời gian đầu thành phố Hà Nội sẽ triển khai thí điểm tại 20 trường trung học phổ thông, sau đó sẽ đánh giá hoàn thiện để triển khai đại trà.
Trước đó từ ngày 21 tháng 2, Hà Nội cũng đã triển khai ôn tập trực tuyến cho học sinh lớp 8 và lớp 9.
Học sinh có thể ôn tập kiến thức qua hình thức trắc nghiệm trên hệ thống.
Đây là giải pháp của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội nhằm hỗ trợ học sinh củng cố kiến thức trong thời gian nghỉ học để phòng chống dịch COVID-19.